Thưa quý vị, việc giải quyết tranh chấp bằng con đường toán dân sự bị kéo dài.
Nhiều trường hợp phiên tòa bị hoãn đi hoãn lại nhiều lần khiến các đương sự nản lòng ngao ngán.
Khi thảo luận về Bộ luật Tố tụng dân sự, có đại biểu Quốc hội nêu ý kiến.
Với quy định pháp luật hiện hành, nếu muốn, một bên đương sự có thể kéo dài vụ án cả 10 năm.
Chúng tôi xin chuyển tới quý vị về một vụ án dân sự kéo dài như vậy tại tỉnh Hải Dương.
Trong phóng sự sau đây.
Thời gian gần đây, nhiều tờ báo đã đồng loạt đăng nội dung vụ kiện kéo dài tại thành phố Hải Dương.
Cả nguyên đơn và bị đơn trong vụ án đều rất tin tưởng vào pháp luật.
Nhưng đều có chung mong muốn vụ án đi đến hồi kết để họ có cuộc sống bình thường như bao người khác.
Câu chuyện được bắt nguồn từ năm.
2008.
Bà Phạm Thị Hương có đưa cho bà Đinh Bích Hợp, đều trú tại thành phố Hải Dương, 7,5 tỷ đồng.
Với thỏa thuận nếu làm ăn được thì chia lợi nhuận, nếu không làm ăn được thì bà Hương tính theo lãi suất ngân hàng.
Bất ngờ vào năm 2013, bà Hương tính theo lãi chợ đen với bà Hợp và số tiền lên tới 33 tỷ 127 triệu đồng.
Không có tiền để trả số tiền khủng như vậy, nên bà Hợp bị ép nhượng hai căn nhà của mình.
Phía bà Hợp thấy phi lý, nhưng chính bà Phạm Thị Hương lại là người khởi kiện ra Tòa án Nhân dân thành phố Hải Dương đòi số tiền bất hợp pháp này.
Ngày 2 tháng 4 năm 2014, Tòa án Nhân dân thành phố Hải Dương xét xử việc thành lập hợp đồng ủy quyền sang nhượng nhà trên với số tiền lãi chợ đen sinh ra là vô hiệu.
Đương nhiên sau khi tòa tuyên, bà Đinh Bích Hợp chỉ phải trả cho bà Hương số tiền là 10 tỷ đồng.
Bao gồm tiền gốc 7,5 tỷ và lãi suất quy định là hơn 2,5 tỷ đồng, chứ không phải gánh chịu một số tiền trên trời như bà Hương tính.
Và đến thời gian gần đây nhất, tức là sau gần 4 năm, ngày 10 tháng 7 và ngày 18 tháng 7 năm 2000.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương đưa ra xét xử vụ án, nhưng cũng chưa có hồi kết vì chính nguyên đơn là bà Phạm Thị Hương và những người liên quan đến phía nguyên đơn lại liên tục xin hoãn.

Được điều gì? Vụ án đã được xét xử nhiều lần mà vẫn chưa nói được điều gì. Vậy thử hỏi xét xử bao nhiêu lần mới nói được điều gì?
Câu trả lời như vậy liệu có bàng quan, thiếu trách nhiệm?
Trong khi đó, cả nguyên đơn và bị đơn đều khẳng định muốn tòa bố trí sắp xếp thời gian xét xử nhanh chóng.
Tôi cũng mong muốn làm sao tòa án xử công minh, đúng người đúng việc. Khi cứ ra tòa là bà lại xin hoãn.
Thế đâm ra cũng mất thời gian và kéo dài đến giờ gần 4 năm rồi. Thế tôi chỉ mong muốn là tòa xử cho tôi là người là đúng, người là sai, công bằng.
Mặc dù chưa có hồi kết, nhưng nhiều lần tòa xét xử đã từng tuyên không đồng thuận cách tính lãi của bà Hương.
Theo kiểu chợ đen từ 7,5 tỷ thành gần 40 tỷ đồng.
Và đương nhiên, bà Phạm Thị Hương buộc phải trả ngôi nhà này cho bà Đinh Bích Hợp.
Nhưng câu chuyện buồn với bị đơn trong vụ án này là bao công lao.
Tích góp xây dựng lên ngôi nhà để ở mà giờ đây bà Đinh Bích Hợp vẫn chỉ được đi ở phía ngoài.
Để ngắm ngôi nhà của chính mình mà không thể vào trong.
Một chuyện rất phi lý nhưng lại có thật.
Đề nghị các cơ quan chức năng của tỉnh Hải Dương xem xét thấu đáo về bản chất của vụ án.
Để xét xử nhanh chóng, giúp người dân bớt khổ.